Tại Philippines, cơ quan quản lý sân bay quốc tế Ninoy Aquino của thủ đô Manila thông báo.
Tạm đình chỉ các chuyến bay do nguy cơ từ cho bụi phun từ ngọn núi lửa ở tỉnh Batangas.
Thông báo cho biết các chuyến bay từ sân bay Ninoy Aquino sẽ bị tạm đình chỉ cho tới thông báo tiếp theo.
Trong thông báo chung của giới chức phụ trách hàng không và vận tải Philippines.
Bộ trưởng Vận tải nước này cũng yêu cầu giới chức hàng không triển khai tất cả các biện pháp để bảo đảm an toàn bay.
Trước đó, núi lửa Taal tại Philippines đã phun tro bụi và đá nhỏ, khiến nhà chức trách nâng mức cảnh báo.
Và hàng nghìn cư dân sinh sống ở những khu vực lân cận được chỉ thị sơ tán.
Hiện chưa có báo cáo thương vong hay thiệt hại.
Taal là núi lửa hoạt động mạnh thứ hai tại Philippines với 33 vụ phun trào trong lịch sử.
Lần phun trào gần đây nhất của ngọn núi này là năm 1997.